Bắt giữ đối tượng chủ mưu cầm đầu, góp phần ngăn chặn ma túy từ sớm, từ xa, từ nơi xuất phát.
Đây là quan điểm chỉ đạo xuyên suốt của lãnh đạo Bộ Công an trong bối cảnh diễn biến tội phạm ma túy ngày càng phức tạp.
Thực hiện chỉ đạo này, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã đổi mới tư duy phương pháp.
Áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, theo đó đã thu được những kết quả tích cực trong 6 tháng đầu năm 2000.
Đây là thông tin được đưa ra tại hội nghị trao đổi với báo chí về tình hình kết quả công tác phòng chống tội phạm về ma túy 6 tháng đầu năm.
Do Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an tổ chức vào chiều ngày hôm nay.
6 tháng đầu năm 2023, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy toàn quốc đã phối hợp với các lực lượng chức năng.
Đấu tranh khám phá thành công hơn 13.000 vụ, bắt giữ hơn.
Đối tượng, thu giữ hơn 312 kg heroin, hơn 1,6 tấn, gần 800.000 viên ma túy tổng hợp.
Kg cần sa, hơn 400 g cocaine, đã khởi tố 11.045 vụ, 16.117 bị can.
Trước tình hình phức tạp của tội phạm ma túy núp bóng các loại thực phẩm, đồ uống, thuốc lá điện tử và thực trạng sử dụng bóng cười.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã có công văn cảnh báo, đồng thời triển khai các kế hoạch để giải quyết vấn nạn này.

Trái phép thuốc lá điện tử nói chung và cái thuốc lá điện tử mà ma túy núp bóng thuốc lá điện tử và các cái chất khác.
Theo đánh giá của Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, tội phạm ma túy hiện nay đang triệt để lợi dụng sự phát triển của khoa học công nghệ để phục vụ các hoạt động phạm tội.
Do đó, để thực hiện phương châm ngăn chặn ma túy từ sớm, từ xa, từ nơi xuất phát, đòi hỏi phải có sự phối hợp chặt chẽ giữa các lực lượng chức năng trong nước.
Cũng như tăng cường hợp tác quốc tế.
Việc xác lập các chuyên án chung. Với cái siêu lợi nhuận thì các loại tội phạm cũng lợi dụng công nghệ cao và cái chính là có nguồn lực.
Có từ cái tiền lợi nhuận buôn bán ma túy để mua những cái thiết bị hiện đại liên quan cả cái thiết bị về công nghệ.
Tôi nói đơn giản như là cái chuyên án chung giữa cục C04 Bộ Công an với cảnh sát Liên bang Úc.
AFB, cái chuyên án Aransai.
Khi mà chúng tôi phát hiện bắt giữ thì đối tượng đã sử dụng những loại thiết bị.
Alo, tức là gọi vệ tinh, thế là cái kiểm soát rất khó khăn.
Dự báo trong thời gian tới, tình hình tội phạm và tệ nạn ma túy ở Việt Nam tiếp tục có diễn biến phức tạp.
Do đó, bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của các lực lượng chức năng.
Cần phát huy mạnh mẽ hơn nữa vai trò của quần chúng nhân dân và các tổ chức đoàn thể.
Trong cuộc chiến đẩy lùi loại tội phạm nguy hiểm này.
Thưa quý vị, nếu như trước đây con đường buôn bán vận chuyển trái phép ma túy là trên các tuyến biên giới trên bộ thì gần đây.
Tội phạm ma túy đã sử dụng đường hàng không để đưa ma túy vào Việt Nam.
Mới đây nhất, lực lượng chức năng vừa phát hiện lượng lớn tinh thể màu trắng nghi là ma túy kentamin.
Được cất dấu tinh vi trong các hộp ca cao được vận chuyển từ Pháp về Việt Nam qua đường hàng không.
Vào ngày 22 tháng 6 tại Chi cục Hải quan Bắc Hà Nội.
Đội kiểm soát phòng chống ma túy Cục Hải quan Hà Nội chủ trì phối hợp với Chi cục Hải quan Bắc Hà Nội.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Phòng Kỹ thuật hình sự Công an tp Hà Nội.
Tiến hành kiểm tra lô hàng gồm hai thùng hàng tổng trọng lượng khoảng 30 kg.
Kết quả các lực lượng chức năng phát hiện trong mỗi thùng hàng có 10 hộp màu vàng.
Trong mỗi hộp có một túi ni lông có chứa tinh thể màu trắng nghi là kentamin, tổng trọng lượng hơn 19 kg.
Đáng chú ý là các đối tượng đã ngụy trang tinh vi các gói tăng vật dưới đáy của các hộp ca cao.
Sau đó phủ bằng một lớp bột ca cao lên trên các túi và đóng gói tinh vi.
Công an thành phố Hà Tĩnh vừa triệt phá đường dây làm giấy tờ giả.
Hoạt động từ năm 2019 cho đến nay đã sản xuất, in ấn và mua bán hàng nghìn bằng cấp giấy tờ giả.
Cho người mua ở rất nhiều tỉnh thành phố trên cả nước.
Số tiền hưởng lợi lên đến hơn 20 tỷ đồng, khởi tố đối với 24 bị can về tội làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Quá trình điều tra, công an thành phố Hà Tĩnh xác định nhóm đối tượng hoạt động tại miền Bắc.
Do Phạm Văn Mạnh trú tại thành phố Hà Nội cầm đầu.
Từ năm 2019 đến nay, Mạnh đã thu lời trên 6 tỷ đồng.
Từ việc sản xuất các loại giấy tờ giả. Mở rộng điều tra, công an thành phố Hà Tĩnh xác định Lê Văn Bộ.
Chú ở tỉnh Thái Bình là đối tượng cung cấp phôi bằng cho Mạnh và xác định một nhóm đối tượng mua bán phôi của Lê Văn Bộ.
Với số lượng lớn đang hoạt động tại tp hcm do Lê Hồng Tuyến cầm đầu.
Từ năm 2021 cho đến nay, nhóm đối tượng do Lê Hồng Tuyến cầm đầu đã thu lợi bất chính số tiền trên 14 tỷ đồng.
Cơ quan điều tra đã thu giữ hàng nghìn con dấu phôi bằng chứng chỉ các loại và nhiều tăng vật có liên quan.
Công an thành phố Hải Phòng vừa bắt giữ hai đối tượng là Nguyễn Văn Kiên và Phan Văn Khoản cùng chú ở huyện Thủy Nguyên.
Về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó, tổ công tác thuộc trạm cảnh sát giao thông Lưu Kiếm phát hiện hai đối tượng điều khiển xe mô tô không đội mũ bảo hiểm.
Tổ công tác ra tín hiệu kiểm tra nhưng các đối tượng không chấp hành hiệu lệnh, điều khiển xe mô tô lao vào tổ công tác và bỏ chạy.
Tuy nhiên, cùng thời điểm đó, tại địa bàn xảy ra một vụ va chạm giao thông nên tổ công tác đã không truy đuổi để tập trung giải quyết vụ va chạm.
Lúc này hai đối tượng bất ngờ quay lại dùng gậy gỗ tấn công tổ công tác nhưng đã bị tổ công tác phối hợp cùng với người dân bắt giữ.
Qua kiểm tra phát hiện trong túi áo của Kiên có một túi ma túy.
Công an thành phố Hà Tĩnh vừa triệt phá đường dây làm giấy tờ giả khủng hoạt động từ năm 2019 cho đến nay.
Đã sản xuất, in ấn và mua bán hàng ngàn bằng cấp giấy tờ giả cho người mua ở nhiều tỉnh thành phố trên cả nước.
Số tiền hưởng lợi lên đến hơn 20 tỷ đồng.
Khởi tố đối với 24 bị can về tội làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Quá trình điều tra, công an thành phố Hà Tĩnh xác định nhóm đối tượng hoạt động tại miền Bắc do Phạm Văn Mạnh.
Trú ở thành phố Hà Nội cầm đầu.
Từ năm 2019 đến nay, Mạnh đã thu lời trên 6 tỷ đồng từ việc sản xuất các loại giấy tờ giả.
Mở rộng điều tra, công an thành phố Hà Tĩnh xác định Lê Văn Bộ, chú tỉnh Thái Bình.
Là đối tượng cung cấp phôi bằng cho Mạnh và xác định một nhóm đối tượng mua bán phôi của Lê Văn Bộ.
Với số lượng lớn đang hoạt động tại tp hcm do Lê Hồng Tuyến cầm đầu.
Từ năm 2021 đến nay, nhóm đối tượng do Lê Hồng Tuyến cầm đầu đã thu lợi bất chính số tiền trên 14 tỷ đồng.
Cơ quan điều tra đã thu giữ hàng nghìn con dấu.
Phôi bằng chứng chỉ các loại và nhiều tăng vật có liên quan.
Với hành vi cướp tài sản, Hoàng Tấn Phúc chú ở thị xã Sông Cầu.
Bị công an thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên khởi tố bắt tạm giam.
Theo điều tra ban đầu, do quen biết nhau qua mạng xã hội Facebook.
Vào đêm ngày 27 tháng 2 năm 2023, Hoàng Tấn Phúc và anh Võ Minh Tâm chú phường Xuân Phú.
Hẹn nhau đến một nhà nghỉ ở phường Xuân Yên chơi.
Khi đến gần nhà nghỉ, anh Tâm đã bị Phúc dùng dao khống chế cướp một túi xách.
Bên trong có một điện thoại, nhiều trang sức vàng và 7 triệu đồng tiền mặt.
Vào tối qua ngày 21 tháng 6, lực lượng công an thành phố Lạng Sơn đã phát hiện thu giữ 169 bình chứa khí cười N2O.
Thời điểm trên, công an phường Đông Kinh phối hợp với đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Lạng Sơn.
Làm nhiệm vụ tại đường Nguyễn Đình Chiểu, phường Đông Kinh, phát hiện Ngô Đức Thịnh, chú tỉnh Vĩnh Phúc.
Đang đưa 44 bình khí nén vào kho.
Tiến hành kiểm tra kho, lực lượng công an đã phát hiện thu giữ thêm 125 bình nén kim loại chứa khí.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe Ngô Đức Thịnh đã không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa nói trên.
Và khai nhận thuê tới sân bay Nội Bài nhận trở hàng lên thành phố Lạng Sơn với giá là 2 triệu đồng.